Một chuyên án ma túy vừa bị lực lượng chức năng Quảng Bình, Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tăng vật liên quan.
Sau nhiều ngày theo dõi, giám sát và xác minh, các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy.
Từ khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An, Quảng Bình vào Thừa Thiên Huế.
Tối ngày 3 tháng 9 tại cầu Tuần, xã Thủy Bằng, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Phan Văn An trú tại tp Huế.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Trước đó, thực hiện đấu tranh giai đoạn 2 của chuyên án vào ngày 27 tháng 6.
Đoàn 2 cũng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt 3 đối tượng vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Thu 18 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật liên quan khác.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra để triệt phá toàn bộ đường dây buôn bán ma túy.
Hoạt động xuyên biên giới và liên tỉnh.